Qua khảo sát tại các vùng nguyên liệu chính là tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và một số tỉnh Đông Nam Bộ.
Giá hồ tiêu giảm xuống chỉ còn bằng một nửa so với cùng kỳ năm 2015.
Cụ thể giá hồ tiêu chỉ còn giao động từ 105.000 đến 110.000 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nguyên nhân giá hồ tiêu giảm mạnh là do cung vượt quá cầu.
Việt Nam lại đang trong chính vụ thu hoạch hồ tiêu, sản lượng lớn nên giá giảm.
Bên cạnh đó, thông tin Ấn Độ tạm ngưng nhập hồ tiêu cách đây ít ngày đã tạo cơ hội cho thương lái ép giá mua xuống.
Trước tình hình giá hồ tiêu giảm mạnh, người trồng tiêu ở Đắk Lắk cũng như các tỉnh Tây Nguyên.
Sau khi thu hoạch về là phơi khô dự trữ, chờ giá hồ tiêu tăng trở lại mới bán.
Vì vậy, những tháng gần đây, nhiều đại lý doanh nghiệp thu mua hồ tiêu xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Tây Nguyên.
Không mua đủ hàng để cung cấp cho đối tác theo hợp đồng đã ký trước đó.